Để sẵn sàng ứng phó với lũ ống, lũ quét, sạt lở đất và tìm kiếm cứu nạn trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Sáng nay, Bộ Tư lệnh Quân khu 2 phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai và các lực lượng có liên quan.
Đã tổ chức diễn tập với sự tham gia của 1.200 người.
Nội dung diễn tập được chia làm hai phần.
Diễn tập vận hành cơ chế để đánh giá tình hình với sự tham dự của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Công an, Bộ Quốc phòng, Quân khu 2 và tỉnh Lào Cai.
Phần diễn tập thực binh được tổ chức tại hạ lưu thủy điện Cốc San, huyện Bát Sát.
Tình huống giả định là mưa to dẫn đến lũ quét, sạt lở đất, làm gần 50 người thương vong và mất tích.
Trên 300 nhà dân bị thiệt hại.
Cuộc diễn tập nhằm nâng cao khả năng chỉ đạo, điều hành và đánh giá khả năng huy động nguồn lực.
Theo phương châm 4 tại chỗ, sẵn sàng ứng phó với thiên tai của địa phương.